Tiếp đại sứ Hy Lạp tại Việt Nam Ioannis Raptakis, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao mối quan hệ tốt đẹp Việt Nam Hy Lạp phát triển tích cực thời gian qua.
Và tin tưởng đại sứ sẽ đóng góp quan trọng thúc đẩy quan hệ hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Thủ tướng mong muốn Hy Lạp ủng hộ Việt Nam thúc đẩy quan hệ với EU, ủng hộ Việt Nam sớm ký chính thức và triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Qua đó mở ra không gian hợp tác về kinh tế thương mại hai bên.
Việt Nam mong muốn hợp tác với Hy Lạp trong những lĩnh vực mà Hy Lạp có thế mạnh như đóng tàu, dịch vụ sửa chữa và quản lý hoạt động tàu, cung ứng dịch vụ vận tải biển, khai thác cảng biển.
Đại sứ Hy Lạp Raptakis cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và khẳng định Hy Lạp luôn coi trọng tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Tán thành với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hai nước thời gian tới, đại sứ cho biết sẽ nỗ lực hết mình để hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước.
Đại sứ bày tỏ vui mừng cùng với quan hệ ngoại giao hai nước tốt đẹp thì hai bên thường xuyên trao đổi nhiều vấn đề quốc tế cùng quan tâm, ủng hộ nhau trên các diễn đàn quốc tế.